Cảm nên cấm người nhà vào khu vực nhân viên y tế đang làm nhiệm vụ. Bệnh viện bố trí nhân lực để bảo đảm chăm sóc bệnh nhân ở khu vực này thấy người nhà. An ninh bệnh viện sau nhiều vụ hành hung bác sĩ cần phải được quan tâm thắt chặt hơn nữa.
Đây là vấn đề đang nhận được nhiều sự quan tâm của cư dân mạng.
Ý kiến của bạn về vấn đề này như thế nào? Hãy chia sẻ trên fanpage của Truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị và các bạn, tại Hà Nội và các đô thị hay là thành phố lớn thì câu chuyện dừng đỗ xe ô tô.
Đã trở thành chuyện biết rồi, khổ lắm nói mãi.
Vâng, nói mãi nhưng vẫn không thể hết được những cái tình huống dở khóc dở cười.
Tại rất nhiều tuyến phố, người dân có nhà mặt phố tự cho mình quyền đặt những tấm biển cấm đỗ xe.
Hay là các vật cản ở đây như là một cách khẳng định chủ quyền của mình đối với phần lòng đường hay là vỉa hè ấy.
Vâng, mới đây nhất thì mạng xã hội xôn xao với hình ảnh đó là chủ nhà không chỉ dừng ở biển cấm hay các vật dụng nữa.
Mà họ còn cho thi công lắp đặt những chiếc cọc dưới lòng đường để ngăn cản.
Việc đỗ xe. Hình ảnh này lại tiếp tục gây ra nỗi bức xúc với nhiều người về cách hành xử có thể nói là theo luật riêng của chủ nhà.
Đây là hình ảnh được người dân chia sẻ tại một con ngõ trên tuyến đường Ngụy Như Kon Tum, quận Thanh Xuân, thành phố Hà Nội.
Chủ nhà đã vô tư lắp đặt nhiều thiết bị chống dừng đỗ ô tô.
Cạnh đó, một tờ giấy được in và cắm trên cọc nhựa ghi nội dung vui lòng không đỗ xe ô tô trước cửa phòng khám.
Ngay sau khi những hình ảnh này được đăng tải.
Chính quyền địa phương đã vào cuộc và yêu cầu phải tháo rỡ.
Khi chúng tôi có mặt, con ngõ này chỉ còn những cọc bê tông như thế này.
Tôi thấy hành vi đặt vật cản như thế là không được. Chính quyền.
Chính quyền và nhà nước phải xử lý nghiêm những hành vi vậy.
Bởi vì mặt đường với lòng đường là của nhà nước, không phải là của nhà dân.
Hành vi làm vật cản, chướng ngại vật lề đường.
Như thế là không được.
Nếu mà người dân mà tự ý xây cọc hay là lấn chiếm vỉa hè lòng đường.
Thì đây là đường đường công cộng thì đây coi được xác định đây là vi phạm.
Và trong đó thì cũng đã được quy định rất là cụ thể hóa.
Tại khoản 2 điều 8 Luật Giao thông đường bộ năm 2008 cũng quy định.
Và quy định rất cụ thể là người dân mà tự ý mà xây các thiết bị cấm trên đường.
Tạo cái chướng ngại vật trên đường phố là vi phạm pháp luật.
Và ngoài ra thì cũng có một cái nghị định hướng dẫn là nghị định 100.
Và sau đó sửa đổi bổ sung.
Nghị định 123 cũng quy định là anh mà có những cái hành vi vi phạm như vậy.
Thì sẽ bị xử phạt hành chính từ 6 đến 8 triệu đồng.
Thẩm quyền quy định các đoạn đường cấm đỗ ô tô là do Bộ Giao thông Vận tải.
Hoặc Ủy ban nhân dân địa phương quyết định tùy theo loại hình đường bộ.
Thế nhưng, lâu nay nhiều hộ dân vô tư tự cho mình quyền này bằng nhiều cách khác nhau.
Như dùng sơn trắng kẻ ô để giữ chỗ, đặt các loại vật cản.
Và thậm chí bằng những tấm biển báo như thế này.
Thực tế để mà nói thì.
Mình nhìn thấy những cái cọc bê tông ở trước nhà.
Hoặc là trước những cái nơi lòng lề đường như thế.
Mình cảm thấy là hơi khó chịu.
Tại vì những.
Để mà nói sổ cấp cho các nhà để sử dụng.
Chỉ là sử dụng trong cái phần đất của nhà người ta thôi.
Chứ còn phần đường thì nó là phần công cộng để dành cho tất cả.
Câu chuyện dừng đỗ xe ô tô trên các tuyến phố còn lên đến đỉnh điểm mâu thuẫn.
Đó là nhiều tình huống chủ nhà đã có những hành động như vẽ sơn, tạt chất bẩn.
Hay đập phá chiếc xe ô tô khi bị xe đỗ chắn cửa nhà.
Theo mình là một người tài xế thì mình lúc trước khi đỗ.
Mình phải quan sát xem có ảnh hưởng đến cái việc kinh doanh người ta không.
Và mình đỗ.
Mình sau khi quan sát xong thì mình đi.
Còn đâu về phía chủ nhà hoặc chủ cửa hàng.
Thì cũng không nên.
Có hành vi như trả đũa, tạt sơn hoặc là phá hoại tài sản người khác.
Tài sản ô tô là vi phạm pháp luật.
Đây là một trong những cái văn hóa về giao thông.
Cũng như là văn hóa trong cái ứng xử giữa con người với con người chúng ta.
Nhưng chúng ta không thể vì dựa trên cơ sở đó rằng là.
Đấy là nhà tôi thì đất ở phía trước nhà tôi thì tôi có quyền được.
Quản lý sử dụng là cái chuyện đó là không nên.
Và thực tế ra đó là cái nhận thức sai lầm đối với người dân.
Cho nên là chúng ta có cái ứng xử với nhau thì có thể là tạo điều kiện cho nhau.
Còn trong trường hợp mà đường phố nó quá chật chội.
Thì chúng ta cũng có thể thẳng thắn là gửi xe ra ngoài hoặc là nhắc nhở.
Những cái người mà đỗ xe đó thì là lên ra chỗ khác.
Để đảm bảo được cái không gian cho nó không bị ách tắc.
Về cái đường phố cũng như là giao thông đi lại.
Rõ ràng, việc tự đặt vật cản làm biển cấm xe ô tô.
Và cả hành vi tạt sơn hay chất bẩn làm hư hỏng phương tiện.
Đều là những hành vi vi phạm pháp luật.
Nên chăng cả chủ nhà và chủ phương tiện.
Đều tìm những cách ứng xử có văn hóa.
Trong mọi hành động của mình thì có lẽ những rắc rối.
Sẽ được giải quyết một cách văn minh và tuân thủ tinh thần thượng tôn pháp luật.
Vâng, chúng ta đang nói đến những hành vi vi phạm của chủ nhà.
Tuy nhiên cũng phải nhìn nhận một cách thực tế.
Đó là có một bộ phận chủ xe ô tô đã thiếu ý thức trong việc dừng đỗ xe.
Hành động này đã gây khó khăn bức xúc với chủ nhà.
Khi làm ảnh hưởng đến việc đi lại hay là công việc kinh doanh của họ.
Và như vậy khi chủ nhà và chủ phương tiện.
Hãy thử đặt mình vào vị trí của nhau.
Thì có lẽ đã không xảy ra những tình huống.
Dở khóc dở cười cho cả hai bên.
Thưa quý vị và các bạn.
Thật sự đáng lo ngại khi liên tục trong thời gian vừa qua.
Có rất nhiều những cá nhân là chủ các tài khoản Facebook.
Các tiktoker đã bị phạt tiền và bị xử lý.
Vì đăng ảnh sống ảo, vi phạm quy định của pháp luật.
Trong đó chủ yếu là người trẻ.
Thậm chí là có những người đã bất chấp sự an toàn của bản thân.
Chỉ để check in sống ảo.
Sống ảo, thế nhưng hậu quả là thật.
Câu chuyện này đã được chúng tôi đề cập không ít lần.
Trong góc nhìn chuyên gia.
Thế nhưng với tính chất mức độ đang ngày càng phức tạp.
Thì rõ ràng các cơ quan chức năng cần phải mạnh tay hơn.
Để xử lý nghiêm các hành vi vi phạm trên môi trường mạng.
Để dù là trên mạng xã hội.
Thì người dùng cũng phải ý thức rất rõ.
Trách nhiệm và giới hạn của mình.
Trao đổi về vấn đề này.
Xin được giới thiệu khách mời của Góc nhìn chuyên gia ngày hôm nay.
Phó giáo sư tiến sĩ Phạm Mạnh Hà.
Trường Đại học Giáo dục Đại học Quốc gia Hà Nội.
Trước tiên thì trân trọng cảm ơn.
Phó giáo sư tiến sĩ đã dành thời gian.
Cho Góc nhìn chuyên gia ngày hôm nay.
Và trước khi bước vào cuộc trao đổi, xin mời anh.
Cùng với quý vị khán giả.
Chúng ta cùng theo dõi một đoạn tổng hợp ngắn.
Của phóng viên chúng tôi.
Một clip vừa được lan truyền trên TikTok.
Ghi lại cảnh nữ hành khách.
Nhảy lên băng chuyền hành lý ở sân bay.
Cô gái cố tình thực hiện hành vi trên.
Trong lúc một người đàn ông đứng quay clip.
Sau khi clip được phát tán.
Phía sân bay đã kiểm tra camera an ninh.
Và xác định danh tính của hành khách.
Để xem xét xử lý theo quy định.
Trước đó không lâu.
Một nữ hành khách cũng bất chấp.
Vi phạm quy định đi lại trong khu vực.
Hạn chế khai thác tại sân bay.
Để tạo dáng trên đường băng sân bay.
Phú Quốc để quay TikTok.
Ngày 10 tháng 8, UBND huyện Tam Dương.
Tỉnh Vĩnh Phúc cũng đã ra quyết định.
Xử phạt hành chính hai đối tượng với tổng số tiền.
30 triệu đồng về hành vi tàng.
Trữ, vận chuyển, sử dụng trái phép công cụ hỗ trợ.
Trước đó, một trong hai người này.
Đã mượn còng số 8.
Để chụp ảnh trong tư thế.
Hai tay bị còng đăng Facebook.
Ngày 13 tháng 8.
Công an tỉnh Lâm Đồng cũng đã triệu tập.
Một chủ tài khoản tiktoker.
Để làm rõ về hành vi cung cấp thông tin.
Sai sự thật, xúc phạm danh dự, nhân phẩm cá nhân.
Khi làm video đăng tải.
Trên mạng xã hội có nội dung chỉ trích.
Nhận xét tiêu cực về người miền Trung.
Và mới đây.
Công an tp Hà Nội cũng đã xử lý.
Các cá nhân về hành vi sử dụng trái phép.
Trang phục công an nhân dân khi đã.
Cố tình sử dụng trang phục công an nhân dân.
Để live stream trên TikTok.
Thu hút sự chú ý của mọi người.
Vâng, quay trở lại.
Cuộc trao đổi, thưa Phó Giáo sư Tiến sĩ.
Phạm Mạnh Hà, những cái hình ảnh vừa rồi.
Mà chúng ta vừa theo dõi là những cái vụ việc.
Mới xảy ra gần đây. Vậy thì cá nhân ông có.
Cái đánh giá, có suy nghĩ như thế nào?
Khi mà rõ ràng là hiện tại.
Trên nền tảng mạng xã hội thì những cái hành vi.
Vi phạm pháp luật đang có những cái tần suất.
Mức độ gia tăng hơn.
Chúng ta cũng thấy rằng là sau.
Cái đợt giãn cách khi mà cái đại dịch.
Covid nó tạm qua, tạm lắng.
Thì dường như là mọi người đều ùa ra.
Với cuộc sống xã hội.
Và ở đó mọi người dường như là đang.
Giống như con chim tự do mất đi.
Sự kiểm soát vốn có của mình.
Cho nên rất là nhiều những bạn trẻ.
Và thậm chí cả những cái người.
Trưởng thành thì đã có rất là nhiều hành vi.
Có thể là những cái trò đùa.
Có thể chỉ là những cái trò vui.
Nhưng vô tình nó lại trở thành những.
Cho tạo ra.
Những cái ảnh hưởng rất là xấu đối với dư luận.
Xã hội. Và chính vì thế chúng ta thấy.
Dường như là những vi phạm.
Trong cái lĩnh vực.
Liên quan đến mạng xã hội dường.
Ngày càng nhiều hơn. Nhưng bên cạnh đó thì tôi cũng nghĩ.
Rằng là một bộ phận.
Những cái người sáng tạo nội dung.
Mà chúng ta bây giờ chúng ta gọi một cái tên là.
KOL hay là KOL.
Là những người này họ đang tìm cách.
Lợi dụng những cái sự.
Dễ dãi của các nền tảng.
Mạng xã hội để mà trục lợi, để mà.
Sự nổi tiếng cũng như là tạo ra.
Những cái tài chính và chính vì thế.
Thì những hành vi này họ sẵn sàng bất chấp.
Để mà tạo ra một cái.
Sự ảnh hưởng nhất định của họ đối với cộng đồng.
Mà không biết rằng ảnh hưởng đó nó đem lại.
Nhưng cái hậu quả rất là xấu.
Rõ ràng là những cái câu chuyện sống ảo.
Trên mạng xã hội thì không phải là câu chuyện mới.
Thế nhưng là cái giới hạn của nó dường như.
Đã không còn dừng lại ở việc là giải trí.
Hay là thể hiện bản thân của mình nữa.
Mà thậm chí là đã gây mất.
Trật tự an toàn xã hội và những hành vi.
Vi phạm pháp luật nữa. Vậy thì nguy hiểm hơn.
Tại sao những cái hiện tượng sống ảo?
Như thế lại thậm chí.
Hiện tại bây giờ lại trở thành những cái xu hướng.
Cái trào lưu phổ biến ở trong giới trẻ. Dạ vâng.
Một cái nghiên cứu gần đây người ta đã chỉ ra rằng.
Là những cái nền tảng.
Xã hội mới giống như là.
Tiktok nó đang tạo ra một cái trào lưu.
Rất là nguy hiểm đó là.
Nó tạo ra những cái người nổi tiếng.
Nhưng mà thiếu tài năng nhưng thừa chiêu trò.
Khi mà TikTok mới ra đời.
Thì cái việc mà.
Nổi tiếng một cách nhanh chóng.
Thì nó cũng với cái thuật toán của họ.
Họ sẽ rất là dễ dàng tạo ra những người rất là nổi tiếng.
Mà không cần phải có cái tài năng gì cả.
Nhưng cái điều đó thì vẫn chưa nguy hiểm bằng cái việc.
Là từ khi cái nền tảng ứng dụng này.
Họ cho phép kiếm tiền.
Từ cái sự nổi tiếng đấy dẫn đến là.
Nó tạo thành một cái trào lưu không chỉ sống ảo đâu.
Mà cái mục đích ẩn sâu đằng sau đó.
Chính là cái sự kinh doanh.
Đó chính là về tài chính rất là nhiều.
Những cái người mà gọi là những người ảnh hưởng.
Hay là KOL đó họ nhận được rất là nhiều tiền.
Từ cái chiêu trò hay từ những cái.
Trò lố lăng của họ và vì thế họ bất chấp.
Những cái hành vi mà có thể vi phạm pháp luật.
Để mà tạo ra cho mình.
Cái sự nổi tiếng một cách ảo tưởng.
Đồng thời là cả những yếu tố về mặt tài chính.
Và vì vậy chúng ta mới thấy rằng là.
Cái việc mà vi phạm.
Những cái hành vi vi phạm pháp luật của những cái tiktoker.
Hay của những cái người.
Mọi gọi là QL này.
Nó ngày càng nhiều hơn và thậm chí.
Nó lại càng càng ngày nó càng.
Lộ rõ hơn cái bản chất.
Kinh doanh của họ.
Vậy thì chúng ta thấy rằng là những cái hậu quả.
Của các trào lưu sống ảo này.
Thì đã đề cập đến rất nhiều rồi.
Không chỉ gây ra những ảo tưởng về bản thân, đúng không ạ?
Nó còn làm cho nhiều người có những cái hành động.
Những cái suy nghĩ lệch lạc.
Thậm chí là vô cảm và vi phạm pháp luật nữa.
Vậy thì ông có thể phân tích cụ thể hơn về vấn đề này như thế nào?
Giống như tôi cũng vừa mới phân tích ấy.
Thì ở cái chỗ như thế này.
Trong cái cuộc sống thì bao giờ con người chúng ta.
Cũng mong muốn có một sự ảnh hưởng của mình.
Đối với người khác. Trước đây để tạo ra.
Thành một cái người ảnh hưởng rất là khó. Nó phải.
Từ một cái tài năng, ví dụ tài năng về nghệ thuật, tài năng về thể thao.
Hoặc là tài năng trong nghiên cứu.
Hoặc là nghiên cứu học hoặc là tài năng trong một lĩnh vực nào đó.
Và để trở thành nổi tiếng người ta phải mất.
5 năm, 10 năm, thậm chí 20, 30 năm.
Mới có thể nổi tiếng được. Nhưng từ khi.
Mạng xã hội nó ra đời thì cái việc nổi tiếng này.
Nó quá nhanh và sự nổi tiếng này.
Nó lại đi kèm với nó đó chính là những lợi ích vật chất.
Mà họ có thể thu lại được, mà thậm chí rằng.
Cái lợi ích vật chất này nó còn nhiều hơn rất nhiều lần.
So với những người mà có tài năng thực sự.
Tôi chỉ so sánh như thế này thôi.
Một nhà báo khi mà.
Viết lên một cái tác phẩm hay.
Thì cái nhuận bút của họ thì không thể bằng được.
Một cái người được gọi là nổi tiếng.
Ảo trên TikTok hay là trên Facebook.
Họ có thể kiếm được hàng chục triệu hoặc hàng trăm triệu.
Cho một cái bài đăng.
Hoặc là một hình ảnh rất là vớ vẩn, rất là phản cảm.
Của họ. Và chính vì vậy nó đã tạo ra.
Một cái ham muốn vật chất.
Một cái ham muốn ảo tưởng về sự nổi tiếng.
Họ tìm mọi cách để mà.
Dùng cái chiêu trò của mình để tạo ra.
Sự ảnh hưởng và nguy hiểm hơn.
Cả đó là gì? Đó là những bạn trẻ.
Những cái người mà trong thế hệ Z.
Những cái người mà rất là nhanh chóng.
Nắm bắt được cái xu hướng và công nghệ.
Đồng thời họ là những người mà khó kiểm soát.
Về những cái ham muốn, về hành vi.
Dẫn đến là các bạn rất là dễ dàng bị ảnh hưởng.
Bởi những cái người nổi tiếng.
Và một cái điều khác nữa chúng ta cũng nhận thấy rằng là.
Đôi khi xã hội chúng ta cũng khá dễ dãi.
Đối với những cái người nổi tiếng.
Một cách ảo tưởng như vậy.
Để chúng ta thấy rằng là nó không ở đâu.
Như ở chúng ta.
Khi mà những cái người được gọi.
Là nổi tiếng nhiều những chiêu trò.
Lại được mời đến giống như ngôi sao điện ảnh.
Hay là những nghệ sĩ nổi tiếng.
Tham dự vào những cái lễ hội, tham dự vào những cái đêm nhạc.
Hãy tham dự vào những cái chương trình.
Mà ở đó trước đây.
Chỉ có những người thực sự có ảnh hưởng.
Và như vậy nó tạo một vòng xoáy chung.
Nó tạo ra cái sự ảo tưởng.
Của những cái tiktoker, của những cái facebooker.
Hay của những youtuber.
Và làm cho họ ngày càng ảo tưởng hơn.
Về cái sức mạnh của họ, sự nổi tiếng của họ.
Và họ lợi dụng điều đó.
Để mà kiếm tiền bất chấp luật pháp.
Còn về việc xử lý.
Và những cái biện pháp ngăn chặn triệt để.
Những cái hành vi này ở trên mạng xã hội thì như thế nào thưa ông?
Có những ý rõ ràng là.
Nếu như có những cái biện pháp.
Mà chúng ta mạnh tay xử lý những hành vi.
Một cách triệt để thì sẽ hiệu quả hơn rất nhiều.
So với việc tuyên truyền và hướng dẫn phải không ạ?
Chính xác là như vậy.
Ở đây chúng ta có một sự so sánh.
Tuy rằng khập khiễng nhưng chúng ta thấy rằng.
Với cái mức xử phạt hiện nay.
Cho dù có cao là 30 triệu thì cũng không bằng được.
Một cái bài viết ngớ ngẩn.
Hay một hành vi vi phạm pháp luật của họ.
Họ có thể kiếm được hàng trăm triệu.
Từ một cái chiêu trò đó.
Dẫn đến họ sẵn sàng bất chấp.
Để mà bị xử phạt, để rồi họ sẽ lặp lại.
hành vi đó một cách rất bình thường ở đây chúng ta thấy rằng
Ý đồ rất là rõ của những cái người.
Mà lợi dụng.
Cái sự nổi tiếng.
Một cách ảo tưởng của mình để mà trục lợi.
Và vì thế cái sức mạnh của.
Luật pháp chúng ta dường như là.
Nó chưa có đủ sức răn đe đối với những người.
Mà đang cố tình vi phạm.
Vì vậy tôi nghĩ chúng ta không chỉ phạt.
tiền chúng ta không chỉ phạt hành chính mà chúng ta phải có
Biện pháp mạnh hơn đối với những cái người.
Mà cố tình vi phạm hoặc là.
Có lặp đi lặp lại cái hành vi vi phạm của mình.
Một cách rất là có rất là.
Chủ ý và cái động cơ rất là.
Rõ ràng liên quan đến trục lợi.
Nếu mà chúng ta có một cái hình thức.
Xử phạt thật mạnh bên cạnh cái việc.
Mà tuyên truyền giáo dục thì.
May ra chúng ta mới có thể.
Điều chỉnh lại được cái xu hướng hành vi.
Rất là tệ.
Một cái nhóm xã hội, một cái nhóm.
Những người được gọi là ảnh hưởng bây giờ.
Vâng, rõ ràng là những cái chế.
Tài xử phạt chưa đủ mạnh và chưa đủ sức răn đe.
Chưa phù hợp với những cái mức lợi nhuận.
Mà người ta thu lại được từ những cái trò chiêu trò.
Đấy, đúng không ạ? Và vậy thì.
Đối với trách nhiệm của mỗi người dùng mạng xã hội.
Thì sao? Cũng phải hiểu một cách đúng đắn.
Mà đầy đủ về những cái quyền lợi, những cái trách nhiệm.
Và giới hạn đặt ra những cái quy định.
Về pháp luật khi mà chúng ta sử dụng mạng xã hội.
Đúng không ạ? Chia sẻ của ông như thế nào?
Về câu chuyện này? Hoàn toàn chính xác.
Bất kỳ một hành vi nào cũng phải điều chỉnh.
Bởi những các chuẩn mực xã hội cũng như là.
Các thiết chế xã hội, nếu chúng ta không có.
Những thiết chế xã hội hoặc những chuẩn mực xã hội rất là mạnh mẽ.
Và nó được cụ thể hóa bằng.
Thành những văn bản, thành những cái quy định.
Thì rất là khó để cho những người.
Dùng mạng xã hội người ta học theo, làm theo.
Và thực hiện theo một cách rất là tự giác.
Chính vì thế tôi nghĩ rằng là bên cạnh.
Cái việc mà chúng ta phải.
Làm thật mạnh về những hình thức.
Xử phạt hay là những cái quy định.
Rất là chặt chẽ của pháp luật.
Thì chúng ta cũng phải xây dựng một cái bộ.
Quy tắc ứng xử cũng như là.
Giống như một cái bộ luật.
Về một cái bộ luật.
Chuyên sâu về cái việc mà.
Sử dụng hay là.
Hay là giao tiếp hay là các hoạt động trên mạng.
Trên nền tảng internet.
Bởi hiện nay chúng ta đang rất là thiếu cái điều này.
Bên cạnh đó thì tôi vẫn cứ nghĩ rằng.
Mỗi một cá nhân chúng ta.
Chúng ta đừng vui quá, chúng ta đừng hồ hởi quá.
Chúng ta đừng ảo tưởng quá về cái sức mạnh.
Của sự nổi tiếng để rồi chúng ta vô hình.
Trở thành những cái người mà tạo ra.
Những cái môi trường độc hại.
Ở trên mạng xã hội mà con em của chúng ta.
Là những người mà chịu ảnh hưởng rất là nhiều.
Vì vậy cái tính trách nhiệm của mỗi một công dân.
Tính trách nhiệm của mỗi người khi mà chúng ta.
Đăng bài, viết bài hay thể hiện bản thân mình.
Ở trên mạng xã hội, trên các nền tảng.
TikTok hay là Facebook hay là YouTube.
Thì chúng ta cũng phải nghĩ đến một chút.
Về cái hậu quả của hành vi của mình có thể ảnh hưởng đến.
Những cái người xung quanh.
Ảnh hưởng đến tương lai như thế nào? Vâng.
Tôi cho rằng đó là những phân tích hết sức là xác đáng.
Và một lần nữa thì trân trọng cảm ơn.
Phó giáo sư tiến sĩ Phạm Mạnh Hà.
Đã tham gia chương trình Góc nhìn chuyên gia của chúng tôi ngày hôm nay.